Biết đến bao giờ mới khôi phục sản xuất. Nhờ nhà nước giúp cho tôi cái xe quá đoa đó, cái nếu tôi đậu là khoảng 201 triệu chứ thiệt hại một nửa rồi. Đến giờ này, tỉnh Quảng Trị có gần 1.000 hecta nuôi cá và trên 400 hecta nuôi tôm bị cuốn trôi.
Trên 86 mét khối lồng bè nuôi thủy hải sản các loại bị hư hỏng và cuốn trôi.
Thiệt hại ước tính của các hộ dân là từ 100 triệu đến trên 1 tỷ đồng.
Nhiều gia đình lâm vào cảnh nợ nần trồng chất.
Với người dân nuôi trồng thủy sản ở Quảng Trị, chỉ biết nuốt nước mắt vào trong trước những thiệt hại mà thiên nhiên gây ra. Một vụ sản xuất xăng giả quy mô lớn tại.
Do Nguyễn Văn Nhân, 35 tuổi, làm giám đốc đang bơm hút chất lỏng từ kho hàng lên xe bồn do Nguyễn Minh Chiến, chú tỉnh Trà Vinh điều khiển.
Tại thời điểm kiểm tra, trong bồn có khoảng 2.000 lít chất lỏng và trong kho có khoảng 70.117 lít chất lỏng.
Tại thời điểm kiểm tra, Nguyễn Văn không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc, xuất xứ và tính hợp pháp của hàng hóa.
Các đối tượng khai nhận đã mua xăng kém chất lượng ở Vũng Tàu rồi dùng hóa chất toluen mua được từ chợ Kim Biên, thành phố Hồ Chí Minh.
Và hóa chất tạo màu mua để pha vào, mang đi bán tại các tỉnh khác. Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Chỉ trong một thời gian ngắn thì lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đã liên tiếp bắt giữ nhiều vụ vận chuyển thuốc lá lậu lớn ở trên địa bàn.
Ngày 5 tháng 11, trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Cư Bao, thị xã Buôn Hồ, lực lượng chức năng phát hiện kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 47T 1521 lưu thông hướng Gia Lai.
Đi thành phố Buôn Ma Thuột.
Phát hiện trên xe có 44 thùng các tông đựng thuốc lá được ngụy trang xung quanh bằng các hộp mì tôm, tổng cộng gần 22.000 bao thuốc lá các loại như Jet, Caravan, SC.
Tài xế tên Trương Quốc Vân khai vận chuyển thuê cho một phụ nữ không rõ lai lịch.
Trước đó, trên tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn qua Buôn Krabe, xã Cua Đăng, huyện Cư M'gar, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Krông Puk kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 47A 32605.
Chạy hướng từ thị xã Buôn Hồ về thành phố Buôn Ma Thuột, phát hiện trên xe chở nhiều túi ni lông và thùng giấy, bên trong có 7.000 bao thuốc lá lậu.
Lực lượng chức năng đang hoàn thiện hồ sơ xử lý vụ việc.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Nghệ An cho biết đơn vị vừa phát hiện và bắt giữ xe ô tô vận chuyển 850 kg sản phẩm động vật đã bốc mùi từ Hà Nội vào thành phố Vinh, Nghệ An để tiêu thụ.
Trước đó, khi đang tuần tra kiểm soát tại quốc lộ 1A đoạn.
Đi qua địa bàn xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 29D 30684 có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra phát hiện bên trong xe có chở 55 bao ni lông màu đỏ, bên trong có chứa 850 kg sản phẩm động vật đã qua sơ chế đang bốc mùi hôi thối.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Trần Quang Huy, trú tại thành phố Hà Nội không xuất trình được giấy tờ liên quan đến số hàng nói trên.
Liên quan đến vụ vận chuyển 51 kg vàng từ Campuchia về Việt Nam.
Sáng ngày 6 tháng 11 năm 2020, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang cho biết đã vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với 4 đối tượng là Trần Văn Hải, Nguyễn Văn Minh và Võ Minh Tâm cùng Phan Văn Bổ.
Để tiếp tục điều tra về hành vi vận chuyển hàng hóa trái phép qua biên giới.
Trước đó, trưa ngày 30 tháng 10, lực lượng chức năng đã phát hiện một nhóm đối tượng điều khiển xuồng máy hướng từ Campuchia vào Việt Nam có biểu hiện nghi vấn. Khi đến
Khu vực thuộc ấp Vĩnh Chánh 1, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc, các đối tượng cặp xuồng máy vào bờ rồi khuân vác các bao tải và bọc ni lông màu đen lên bờ.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng liền chống trả quyết liệt và bỏ chạy xuống xuồng máy để tẩu thoát.
Lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ được đối tượng Trần Văn Hải, sinh năm 1971, cùng hai bao tải và một bao ni lông màu đen.
Qua kiểm tra phát hiện bên trong có chứa 51 kg vàng 4 số 9 không lẫn tạp chất. Biết không thể trốn thoát nên ba đối tượng liên quan đến vụ án là Nguyễn Văn Minh, Võ Minh Tâm và Phan Văn Bồ đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam tiếp tục giữ mức tăng dương và đạt 230 tỷ đô la Mỹ trong 10 tháng đầu năm, bất chấp những diễn biến phức tạp của dịch Covid-19.
Tính chung trong 10 tháng qua, cán cân thương mại hàng hóa ước tính xuất siêu kỷ lục gần 19 tỷ đô la Mỹ. Đặc biệt nhiều nhóm hàng xuất khẩu đang hướng đến những thế mạnh sẵn có, đưa hàng hóa của nước ta trở thành những sản phẩm được thị trường nước ngoài săn đón.
Với gần 230 tỷ đô la Mỹ xuất khẩu trong 10 tháng, có tới 31 mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ, trong đó có 5 mặt hàng xuất khẩu trên 10 tỷ đô la Mỹ.
Các chuyên gia cho biết các doanh nghiệp xuất khẩu đang có sự chuyển biến mạnh về chất lượng và hướng dần đến mặt hàng có giá trị cao.
Cần có những hướng dẫn cụ thể trong xử lý pháp nhân vi phạm pháp luật về môi trường.
Đó là nhận định của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Lê Minh Trí trong phiên chất vấn sáng nay tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Và đây cũng sẽ là thông tin cuối cùng trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Tại phiên chất vấn, báo cáo của Chính phủ cho biết, trong năm nay, cả nước phát hiện 25.256 vụ vi phạm pháp luật về môi trường.
Trong đó có khoảng gần 3.100 tổ chức vi phạm, có nhiều vụ việc rất nghiêm trọng nhưng vẫn chưa có trường hợp pháp nhân nào bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Xin Viện trưởng cho biết nguyên nhân không truy cứu trách nhiệm hình sự đối với pháp nhân vi phạm là gì?
Do hành vi vi phạm chưa đến mức truy cứu hay do bất cập của Bộ luật Hình sự hay do năng lực của cơ quan phòng chống tội phạm?
Về vấn đề này, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Lê Minh Trí nhấn mạnh, không phải hành vi nào vi phạm pháp luật về môi trường cũng bị xử lý hình sự.
Và tùy vào mức độ định lượng gây ra ô nhiễm môi trường mới có thể xử lý. Trong một số trường hợp đã xử lý cá nhân đứng đầu cơ quan tổ chức vi phạm.
Bên cạnh đó, về mặt pháp luật vẫn còn thiếu những hướng dẫn xử lý cụ thể trong trường hợp xử lý pháp nhân vi phạm.
Căn cứ cụ thể nào để chúng ta truy tố cái pháp nhân này thì hiện nay có lẽ vấn đề đây là một vấn đề mới.
Nên chúng ta phải suy nghĩ về cái tính khả thi của các cái điều luật của mình bây giờ.
Một là cần phải có cái hướng dẫn của các cấp.
Từ nghị quyết, hướng dẫn của Hội đồng thẩm phán tối cao cho đến là các thông tư liên tịch phải quy định rõ những cái tình tiết, chi tiết cụ thể.
Để cho cái người và cái cơ quan thực thi pháp luật người ta có thể dựa vào đó người ta làm, người ta không có sợ là oan sai hoặc là để lọt.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cũng cho biết, thực tế hiện nay cũng đã có chuyện cán bộ xử lý vấn đề này có lúng túng.
Vì chưa có hướng dẫn cụ thể và cần phải chỉ đạo các cơ quan chức năng có lộ trình nghiên cứu, đề xuất.
Các biện pháp khắc phục.